Lực lượng thanh niên xung phong Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức họp mặt ôn lại lịch sử hình thành và phát triển của lực lượng thanh niên xung phong Thành phố Hồ Chí Minh 43 năm, với sự tham dự của hơn 1.000 đại biểu thanh niên xung phong qua các thời kỳ.
Trải qua 43 năm xây dựng và trưởng thành, lực lượng thanh niên xung phong Thành phố Hồ Chí Minh đã đạt được nhiều thành quả lớn, hoàn thành tốt công việc trên nhiều lĩnh vực xã hội, kinh tế, hoạt động công ích và dịch vụ công ích, công tác xây dựng Đảng đền ơn đáp nghĩa.
Trong năm 2018, lực lượng thanh niên xung phong thành phố Hồ Chí Minh đã quản lý, giáo dục hơn 5.100 học viên tại các cơ sở cai nghiện ma túy, kéo giảm được 128 vụ vi phạm, Công tác công tác tuyên luyện động khoa học chiến đấu về các chuyên đề về sức khỏe, ý thức pháp luật, trách nhiệm công dân, phòng chống tai nghiện dạy nghề. Quang Anh tổ chức cho đội ngũ lớp đời sống học viên không ngừng được nâng lên, duy trì được hơn 25 lớp học văn hóa, học nghề với gần 800 học sinh tham gia, phối hợp cùng với cảnh sát giao thông tổ chức điều phối, phân luồng và giữ trật tự giao thông tại 173 chốt giao lộ, tham gia xử lý hơn 8.000 trật tự giao thông, bảo vệ hơn 7.600 ha rừng phòng hộ Cần Giờ.
Với những thành tích đạt được, lực lượng thanh niên xung phong thành phố đã được tặng nhiều bằng khen các cấp.